Trường học do ngâm nước lâu ngày nên cơ sở vật chất bị hư hỏng, đổ sập khiến cho công tác tổ chức dạy và học trở lại gặp nhiều khó khăn. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Sau lũ, toàn bộ tài sản của gia đình em Trần Tiến Anh đều bị cuốn trôi theo dòng nước. Sách vở, đồ dùng học tập cũng bị bùn đất chôn vùi, rách nát.

Đây cũng là tình trạng chung của hàng nghìn em học sinh sau trận lũ lịch sử vừa qua tại Quảng Bình. Không chỉ các em học sinh bị ảnh hưởng.
Sau mưa lũ, nhiều trường học do ngâm nước lâu ngày cũng đã xuống cấp, nhiều phòng học bị nứt nẻ hoặc bị đổ sập từng mảng, không bảo đảm an toàn cho các em học sinh. Về hồ sơ, về giáo án của giáo viên thì như vậy cũng đã bị lũ lụt cuốn trôi. Đặc biệt nghiêm trọng đó là tài liệu sách giáo khoa về vở của học sinh là cơ bản 100% là như vậy đã bị ngập, mất mát hư hỏng. Ngay sau khi nước rút, thầy cô và các em học sinh đã nhanh.

Hiện nay, việc quay trở lại trường của các em học sinh vùng lũ còn gặp nhiều khó khăn. Sở Công Thương tỉnh Thừa Thiên Huế có công văn gửi Công ty Điện lực miền Trung đề nghị không mua điện từ nhà máy thủy điện Thượng Nhật tại huyện Nam Đông vì đơn vị này không tuân thủ các quy định về hoạt động thủy điện. Đến thời điểm này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa

trường học do ngâm nước lâu ngày nên cơ sở vật chất bị hư hỏng đổ sập khiến cho công tác tổ chức dạy và học sinh tại quảng bình